Tối qua 21 tháng 11 tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng.
Và các đơn vị liên quan tổ chức lễ đón cán bộ nhân viên Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam.
Hoàn thành nhiệm vụ về nước.
Ngày 1 tháng 10 năm 2018, Bệnh viện Dã chiến cấp 2.1 lên đường làm nhiệm vụ giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại Nam Sudan.
Sau một năm thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Các cán bộ chiến sĩ Bệnh viện Giã chiến 2.1 đã hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho lực lượng giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc tại địa phương.
Bên cạnh đó, các cán bộ chiến sĩ Bệnh viện 2.1 đã chủ động, tích cực tham gia các hoạt động chăm sóc sức khỏe.
Giao lưu văn hóa, thể thao, giúp đỡ người dân địa phương, góp phần tạo nên hình ảnh tốt đẹp.
Về người chiến sĩ Việt Nam trong mắt cộng đồng quốc tế.
Trước ngày lên đường về nước ngày 14 tháng 11, Liên Hợp Quốc đã trao tặng Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 Việt Nam.
Huy chương vì sự nghiệp giữ gìn hòa bình về những thành tích xuất sắc trong công tác giữ gìn hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.